Tháng 12 năm 2019, UBND tp Hà Nội đã ban hành chỉ thị số 15 về việc thay thế và loại bỏ toàn bộ việc sử dụng than tổ ong làm nhiên liệu đốt để giảm thiểu ô nhiễm môi trường.
Sau 6 tháng triển khai, Hà Nội đã đạt được những kết quả tích cực với số lượng bếp than giảm đáng kể.
Theo thống kê của Chi cục Môi trường, toàn thành phố có hơn 55.000 bếp than được người dân sử dụng, thải ra khoảng 1.800 tấn CO2 mỗi ngày, góp phần gây nên ô nhiễm không khí.
Chỉ thị 15 CTUBND được ban hành cuối tháng 10 năm 2019 với mục tiêu loại bỏ bếp than tổ ong, được kỳ vọng nhằm giảm thiểu tác động tiêu cực môi trường trên địa bàn thành phố.
Để thực hiện, các bên đã tổ chức tuyên truyền về tác hại đối với sức khỏe, cung cấp các loại bếp thay thế thân thiện với môi trường.
Đến nay, quận Hoàn Kiếm là đơn vị đầu tiên hoàn thành mục tiêu xóa bỏ bếp than trên địa bàn.
Dự kiến đến hết năm 2020 sẽ không còn trường hợp sử dụng bếp than tại Hà Nội.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Với những trường hợp không chấp hành sẽ bị xử phạt vi phạm hành chính theo thẩm quyền và quy định của pháp luật.